xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định thay đổi tội danh từ cố ý gây thương tích đến hành vi giết người.
Đối với đối tượng Nguyễn Phúc Lĩnh, đồng thời chuyển hồ sơ và đối tượng đến cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai để điều tra thụ lý theo thẩm quyền.
Theo hồ sơ, giữa anh Nguyễn Văn Thái và một người phụ nữ là vợ chồng và có ba người con chung.
Do có mâu thuẫn cho nên đến năm 2020 cả hai ly hôn.
Sau khi ly hôn, người phụ nữ trên có quan hệ tình cảm với Lĩnh.
Trong thời gian gần đây, người phụ nữ trên và anh Thái quay lại chung sống với nhau như vợ chồng cho nên Lĩnh đã không đồng ý, thường xuyên đe dọa.
Đến ngày 26 tháng 7, Lĩnh đã sử dụng hung khí đâm mạnh vào bụng anh Thái với tỷ lệ thương tật 50%.
Vào cuộc xác minh, cơ quan công an đã bắt giữ đối tượng Lĩnh.
Đi tìm những cửa hàng đang bán điện thoại trên mạng để đặt mua rồi sau đó làm lệnh chuyển tiền giả để lừa đảo.
Ba đối tượng là Nguyễn Kim Thanh, Trần Văn Thao.
Và Phạm Phú Tài vừa bị công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương tạm giữ để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với Hoàng Thị Trúc Mai được tại ngoại để điều tra do đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Theo điều tra, Mỹ cùng Mai lên mạng xã hội tìm hiểu các cửa hàng bán điện thoại ở Bình Dương, sau đó liên hệ để đặt mua hàng.
Khi được giao điện thoại, Mỹ lấy số tài khoản của người bán đưa cho Mai làm lệnh chuyển tiền giả.
Rồi gửi qua Zalo cho Mỹ để đưa cho người bán xem.
Khi Mỹ đưa bản chụp màn hình lệnh truyền tiền giả, thế nhưng người bán kiểm tra tài khoản chưa nhận được tiền.
Mỹ nói do trục trặc từ phía ngân hàng, đồng thời cầm lấy chiếc điện thoại nói về nhà lấy tiền mặt để trả rồi tìm cách bỏ trốn.
Qua điều tra, Mỹ khai nhận đã thực hiện ít nhất hai vụ lừa đảo như trên và hai vụ trộm cắp xe máy.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng Phùng Sĩ Sơn, sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại phố Cả, phường Hội Hợp, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m65.
Và có nốt ruồi cách 2,5 cm dưới sau mép trái.
Và đối tượng Vũ Mạnh Cường, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại 674 Đường Láng, phường Láng Hạ, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Cũng phạm tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Ngô Uyên Nhi, sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại thôn 3, xã Vũ Quý, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình. Đặc điểm nhận dạng.
Đối tượng có sẹo cong 2 cm, cách 1 cm dưới sau đầu mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá.

Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.